các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phương bạn sinh sống. Ngay lúc này, chúng tôi xin chuyển đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến các ca mắc mới và tình hình dịch bệnh tại các địa phương. Trưa ngày 23 tháng 9, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cho biết.
Đến 10 giờ sáng cùng ngày, trên địa bàn tiếp tục ghi nhận 14 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tại các ổ dịch trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Theo CDC, qua xét nghiệm sàng lọc bằng phương pháp real-time PCR.
Trong ngày và đêm 22 tháng 9, đơn vị tiếp tục phát hiện thêm 14 trường hợp.
Trong đó có 5 ca mắc COVID-19 là công nhân công ty xi măng Bút Sơn.
Theo điều tra dịch tễ, các công nhân này sống ở nhiều địa điểm khác nhau.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Ngoài 5 công nhân, các trường hợp mắc mới đa số là học sinh trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Tại các trường tiểu học Liêm Chính, trung học cơ sở Trần Quốc Toản.
Tiểu học Trần Quốc Toản, tiểu học Trần Hưng Đạo và trường mầm non Trần Hưng Đạo.
Như vậy, kể từ khi bệnh nhân 687.470 ngụ thôn Lê Lợi, xã Phù Vân.
Thành phố Phủ Lý mắc Covid-19, chiều ngày 19 tháng 9 đến 10 giờ ngày 23 tháng 9.
Hà Nam ghi nhận 49 ca mắc COVID.

Theo thông báo mới nhất vào 10 giờ ngày 23 tháng 9 trên Sở Y tế.
Hà Nam cho biết có 14 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể các trường hợp như sau.
Thực hiện xét nghiệm sàng lọc bằng phương pháp real-time PCR trong ngày và đêm 22 tháng 9 năm 2021.
Sở Y tế tỉnh Hà Nam tiếp tục phát hiện thêm 14 trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Đã được Bộ Y tế cấp mã bệnh gồm bệnh nhân 7.
Có tên DHB là nam giới, sinh năm 2000.
Bệnh nhân B hiện đang ở tại tổ dân phố Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân học lớp 5, trường tiểu học Liêm Chính là bạn học cùng lớp với bệnh nhân 6.
con của bệnh nhân sáu trăm tám mươi bảy năm trăm năm mươi bảy
Bệnh nhân 719.300 có tên là NDC, là nam giới, sinh năm 2003, hiện đang ở tiểu khu La Mát.
Thị trấn.
bệnh nhân b hiện đang ở tại tổ dân phố bể nội phường liêm chính thành phố phủ lý tỉnh hà nam
301 có tên BTTT là nữ giới, sinh năm 1997, hiện đang ở tiểu khu Kiện, thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân 719.302 có tên NTH là nữ giới, sinh năm 1962, hiện đang ở tổ 7, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân H là công nhân công ty xi măng Bút Sơn.
Bệnh nhân 719.303 có tên là HTTH, là nữ giới, sinh năm 1975, hiện đang ở tại thôn Kim Thượng, xã Kim Bình, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân H là công nhân công ty xi măng Bút Sơn.
Bệnh nhân 719.304 có tên là BTT, là nữ giới, sinh năm 1963, hiện đang ở tại tổ dân phố Trần Phú, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân T là công nhân công ty xi măng Bút Sơn.
Bệnh nhân 719.305 có tên BTAH là nữ giới, sinh năm 1978, hiện đang ở tại tổ dân phố Trần Phú, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân H là công nhân công ty xi măng Bút Sơn.
Bệnh nhân 719.306 có tên BMQ, sinh năm 2009, hiện đang ở tổ 7, phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân học lớp 7H, trường trung học cơ sở Trần Quốc Toản, thành phố Phủ Lý.
Bệnh nhân 719.307 có tên NML, là nữ giới, sinh năm 1968, hiện đang ở tổ 2, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân L là nhân viên bếp ăn công ty xi măng Bút Sơn.
Bệnh nhân 719.308 có tên BBSH là nữ giới, sinh năm 2003, là con của bệnh nhân 707.857 có.

Bệnh nhân 719.309 có tên BBDA là nam giới, sinh năm 2015, là con của bệnh nhân 707.857 có tên TTB, hiện đang ở tại tổ 12, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân A hiện là học sinh trường tiểu học Trần Quốc Toản, thành phố Phủ Lý.
Bệnh nhân 719.310 có tên VTH là nữ giới, sinh năm.
2013, là con của bệnh nhân 719311, hiện đang ở tại tổ dân phố Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân H học trường tiểu học Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý.
Bệnh nhân 719.311 có tên TTH là nữ giới, sinh năm 1984, hiện đang ở tại tổ dân phố Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân H là cán bộ đang công tác trong ngành y tế.
Bệnh nhân 719.312 có tên VHB là nam giới, sinh năm 2017, là con của bệnh nhân 719.311, hiện đang ở tại tổ dân phố Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Bệnh nhân H hiện 4 tuổi, học trường mầm non Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý.
Như vậy, kể từ ca bệnh 687.470 có tên DTT ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Vào chiều ngày 19 tháng 9 năm 2021 đến sáng ngày 23 tháng 9 năm 2021, Hà Nam ghi nhận 49 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Theo cập nhật mới nhất đến 12 giờ ngày 23 tháng 9 năm 2021, Hà Nam đã có 161.271 lượt người được tiêm vaccine phòng COVID-19. Toàn tỉnh có 9.970 người đang thực hiện cách ly.
Tình hình dịch từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số mắc tử vong.
Số ca mắc cập nhật đến 7 giờ ngày 23 tháng 9 là 133 ca, số xác định khỏi bệnh ra viện là 77 ca, số mắc mới sẽ thông tin chi tiết khi Bộ Y tế cấp mã bệnh, số ca tử vong là 0.
Xét nghiệm SARS-CoV-2, số lượt người được lấy mẫu trong ngày là 88.842 ca, trong đó có 2 trường hợp liên quan đến người từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nam.
Trường hợp liên quan đến người từ vùng dịch và các tỉnh thực hiện chỉ thị.

2020 của Thủ tướng Chính phủ, 880 trường hợp liên quan đến ổ dịch tại địa bàn tỉnh.
Xét nghiệm sàng lọc, thành phố Phủ Lý 86.661 người, 1.025 trường hợp liên quan khác.
Số cách ly, tổng số cách ly cộng dồn là 36.612, tăng 103 người là F1 các trường hợp mắc mới tại Bình Lục và Thanh Liêm cập nhật đến thời điểm báo cáo.
Số đang cách ly là 9.
Trong số các trường hợp đang thực hiện cách ly.
Có 5.046 trường hợp cách ly tại nhà, 87 người tại cơ sở y tế, 621 người tại các cơ sở cách ly tập trung, tăng 103 người so với 6 giờ ngày 23 tháng 9.
349 người cách ly nhập cảnh và 3.869 người cách ly tại khu công nghiệp.
Như vậy, kể từ ca bệnh bệnh nhân 687.470 có tên DTT ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào chiều ngày 19 tháng 9.
Năm 2021.
Đến sáng ngày 23 tháng 9 năm 2021, Hà Nam ghi nhận 49 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối, chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID.